Sau phần trả lời chất vấn của bốn trưởng ngành, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có phần trả lời tương đối bám sát mọi vấn đề.